Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh vừa ra quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với Trần Thị Bích.
Sinh năm 1989, trú tại tổ 2 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, là chủ tài khoản Facebook có tên Trần Thị Bích.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Trước đó, ngày 1 tháng 7 năm 2019, trên trang Facebook cá nhân của mình, Trần Thị Bích đã đăng tải nội dung.
Về vụ việc bắt cóc trẻ em xảy ra tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên, Yên Bái.
Qua công tác điều tra xác minh, cơ quan chức năng đã xác định đây là thông tin hoàn toàn sai sự thật, khiến hoang mang dư luận.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Yên Bái đã quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với Trần Thị Bích.
Ở mức phạt là 10 triệu đồng, yêu cầu gỡ bỏ các thông tin sai sự thật đã đăng tải trước đó.